các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phát hiện mới về di chứng. Thượng Hải siết phong tỏa, quyết không bỏ sót dù chỉ một ca COVID-19. Công dân Trung Quốc đi tù vì lừa 20 triệu đô la Mỹ tiền.
Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin Covid tối trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cập nhật những tin tức mới nhất về COVID-19 trong nước và quốc tế.
Quý vị dự đoán như thế nào về ca mắc tối nay, sẽ tăng lên hay giảm xuống?
Khi mà Việt Nam đã và đang làm chủ được tình thế và kiểm soát được dịch.
Vâng, không để quý vị chờ lâu hơn nữa, ngay sau đây sẽ là tin tức liên quan đến ca mắc mới tối nay.
Ngày 22 tháng 4 vừa được chúng tôi cập nhật.
Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 21 tháng 4 đến 16 h ngày 22 tháng 4.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 11.160 ca nhiễm mới.
Trong đó có ca nhập cảnh và 11 160 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 869 ca so với ngày trước đó.
Tại 59 tỉnh thành phố có 8.015 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội chín trăm linh.
Phú Thọ bảy trăm linh.
Bắc Giang năm trăm linh.
quảng ninh năm trăm mười

Vĩnh Phúc bốn trăm linh.
Yên Bái 452.
Lào Cai ba trăm linh.
Hải Dương ba trăm.
Bắc Cạn ba trăm linh.
Tuyên Quang ba trăm linh.
Đắk Lắc ba trăm linh.
Thái Nguyên ba trăm linh.
Sơn La hai trăm linh.
Thái Bình hai trăm linh.
Nam Định hai trăm linh.
quảng bình hai trăm hai mươi hai
Hưng Yên hai trăm hai mươi.
Cao Bằng hai trăm linh.
Bà Rịa Vũng Tàu một trăm ba mươi.
lâm đồng một trăm chín mươi bốn
Lạng Sơn một trăm tám.
Bắc Ninh một trăm linh.
ninh bình một trăm sáu mươi chín
Hà Giang một trăm sáu mươi.
Hòa Bình một trăm sáu mươi.
Hà Tĩnh một trăm mười.
Hà Nam một trăm ba mươi.
Điện Biên một trăm ba mươi.
Đà Nẵng một trăm.
Lai Châu một trăm.
Bình Định một trăm linh.
Tây Ninh 99.
Bình Phước chín mươi.
Vĩnh Long chín mươi.
Phú Yên 81.
Quảng Trị tám.
Bến Tre bảy mươi năm.
Quảng Nam bảy mươi.
Đắk Nông 69.
Cà Mau sáu mươi.
Quảng Ngãi sáu mươi ba.
Thanh Hóa năm mươi.
Bình Dương ba mươi ba.
khánh hòa ba mươi hai
32, Bình Thuận hai mươi chín.
Thừa Thiên Huế hai mươi ba.
Bạc Liêu mười ba.
Trà Vinh sáu.
Kiên Giang năm.
Cần Thơ năm.
Con Tum bốn.
Đồng Nai bốn.
Đồng Tháp hai.
Và Hậu Giang 2.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất.
So với ngày trước đó, Đắk Nông 208, Hải Dương 111 và Gia Lai 88.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Sơn La 273, Vĩnh Phúc 44 và Điện Biên 33.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 13.586 ca trên một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10 544.324 ca nhiễm.
Đứng thứ 12.
Trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 106.600 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10 536 576 ca.
Trong đó có 9 76 448 bệnh nhân.
Đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
hà nội một năm trăm ba mươi bảy tám trăm mười bốn
607 793, Nghệ An bốn trăm linh.
bình dương ba trăm tám mươi ba một trăm linh một
bắc giang ba trăm tám mươi hai sáu mươi chín
Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý covid mười chín của Cục Quản lý khám chữa bệnh.
Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 2 338 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 9 79 265 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là 822 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 533 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 173 ca.
Thở máy không xâm lấn 30 ca.
Thở máy xâm lấn 84 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 21 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 22 tháng 4.
Ghi nhận 7 ca tử vong tại Đồng Nai 2, Phú Thọ 2, Bến Tre 1, Hà Tĩnh 1 và Con Tum 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 11 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.998 ca.
Chiếm tỷ lệ 4%.
tổng số ca tử vong xếp thứ hai mươi bốn trên hai trăm hai mươi bảy vùng lãnh thổ
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Tiếp đó, thưa quý vị, nhằm siết chặt tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Ổn định cuộc sống của người dân.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế tp hcm vừa ban hành bộ tiêu chí.
Đánh giá an toàn trong phòng chống dịch COVID-19 mới.
Đây được xem là bước đi đáng chú ý khi ca mắc ở thành phố Hồ Chí Minh giảm xuống còn gần 100 ca một ngày.
Theo đó, bộ tiêu chí đánh giá có 6 tiêu chí an toàn chung gồm đeo khẩu trang, đảm bảo không khí.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín, vệ sinh khử khuẩn, kiểm soát người đến các địa điểm.
Phương án phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể, tất cả người dân, người lao động, người tham gia các hoạt động phải đeo khẩu trang theo quy định.
Việc này không áp dụng đối với nhóm trẻ.
Mầm non, người đang biểu diễn nghệ thuật, tập luyện, thi đấu thể thao.
Nhưng không phải là người tiếp xúc gần với người mắc COVID-19, người đang ăn uống.
Tất cả cửa ra vào, cửa sổ thường xuyên mở trong thời gian làm việc, sinh hoạt.
Phải để thông khí. Đối với các không gian kín phải có biện pháp thông thoáng.
Bên cạnh đó, tỷ lệ tiêm vaccine đủ các mũi theo độ tuổi dựa trên khuyến cáo của Bộ Y tế.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín dưới 3 tháng đối với toàn bộ người lao động, học sinh.
Sinh viên, cơ sở trợ giúp xã hội, cai nghiện ma túy phải đạt 90%. Phải sử dụng mã QR để quản lý thông tin người ra vào, đảm bảo không sử dụng quá công suất phục vụ.
Đối với các cơ quan, tổ chức, đơn vị cần thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Và tổ an toàn covid mười chín cũng như có kế hoạch phòng chống dịch.
Bên cạnh bộ tiêu chí chung, Thành phố Hồ Chí Minh cũng quy định bộ tiêu chí đặc thù gồm 9 tiêu chí.
Áp dụng theo hoạt động, ngành nghề, lĩnh vực của các cơ quan.
Đơn vị, doanh nghiệp.
Ngoài ra, tp hcm còn quy định tiêu chí an toàn trong tổ chức dịch vụ ăn uống.
Trong đó, khu vực ăn uống đảm bảo không sử dụng quá công suất phục vụ.
Người đi trong khu vực phải đeo khẩu trang, giãn cách phù hợp, đủ dụng cụ ăn uống.
Đảm bảo riêng biệt cho từng người và vệ sinh sạch sẽ.
Theo đánh giá của Bộ Tiêu chí, nếu mức độ an toàn đạt trên 80.
Thì đơn vị tiếp tục hoạt động.
Từ 70% đến 80% là mức.

Đơn vị tiếp tục hoạt động và trong vòng 48 giờ phải khắc phục các tiêu chí không đạt.
Còn nếu mức độ an toàn dưới 70% hoặc không đạt tiêu chí an toàn chung.
Thì chưa đảm bảo an toàn.
Đơn vị sẽ tạm ngừng hoạt động và phải khắc phục.
Sau giai đoạn dịch bệnh căng thẳng.
Chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đang dần ổn định cuộc sống cho người dân.
Đây là tín hiệu đáng mừng cho công tác phòng chống dịch bệnh trên cả nước.
Bộ tiêu chí an toàn phòng dịch COVID-19 lần này được đánh giá là phù hợp.
Với thời điểm hiện tại, nhận được hưởng ứng tích cực từ người dân.
tiếp tục là những thông tin về tình hình chuyển biến tích cực của dịch bệnh
Số ca nhiễm COVID-19 liên tục giảm, 14 ngày không có ca tử vong.
Và đặc biệt chỉ còn một ca cách ly tập trung.
Có thể thấy rõ, chính quyền thành phố và các cơ quan chức năng đang nỗ lực hết sức.
Để đưa thành phố trở về nhịp sống ổn định ban đầu.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp Hcm, ngày 21 tháng 4, tp Hcm có 94 ca mắc COVID-19.
Gồm 81 ca phát hiện tại các cơ sở khám chữa bệnh, 13 ca phát hiện tại cộng đồng.
Có 300 ca nghi ngờ do người dân tự test nhanh dương tính, chưa đủ điều kiện khẳng định là ca bệnh.
Như vậy, hiện tại số ca mắc mới trong ngày bằng với đầu tháng 2 năm 2022 là dưới 100 ca một ngày.
Tổng số ca cộng dồn do Bộ Y tế công bố tại tp hcm đến nay là 608.698 ca.
Số ca có hỗ trợ hô hấp là 140.
Ca, số ca đang thở máy xâm lấn là 25 ca.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh chỉ còn 36 trẻ em dưới 16 tuổi và hai phụ nữ mang thai mắc COVID-19 nằm viện.
Theo báo cáo của Sở Y tế, hiện trên địa bàn tp hcm chỉ còn một ca cách ly tập trung, 6.929 ca đang cách ly tại nhà.
Đây là con số đáng mừng cho ngành y tế tp hcm sau làn sóng COVID-19 vô cùng nặng nề vừa qua.
Bốn ngày liên tục, thành phố Hồ Chí Minh không có ca mắc COVID-19 tử vong.
Tổng số ca tử vong trên địa bàn tp hcm đến hiện tại là 20.488 ca.
Đã tiêm vaccine cho 119.173 trẻ em từ 5 đến 12 tuổi.
Như vậy, tính đến hiện tại, tp hcm đã tiêm cho 119.173 trẻ.
Tổng số trẻ hoãn tiêm là 2.494 em.
Ngoài ra, ghi nhận 458 trường hợp được chỉ định chuyển đến bệnh viện tiêm.
Các trường hợp phản ứng sau tiêm đều được phát hiện sớm, xử lý kịp thời.
Hiện sức khỏe ổn định.
Công tác tổ chức tiêm chủng diễn ra trật tự, an toàn và đảm bảo công tác phòng chống COVID-19.
Dự kiến ngày 22 tháng 4, tp hcm sẽ triển khai tiêm vaccine covid mười chín trong buổi sáng.
Với 138 điểm, 336 bản tiêm tại 22 quận, huyện, thành phố Thủ Đức với khoảng 33.075 trẻ được tiêm.
Dù tình hình dịch bệnh về cơ bản đã được kiểm soát, công tác phòng chống dịch bước đầu mang lại những hiệu quả tích.

Người dân vẫn không nên chủ quan, lơ là, nghiêm túc phối hợp cùng chính sách phòng chống dịch của thành phố.
Để nhanh chóng ổn định đời sống.
Covid-19 tác động không nhỏ đến suy nghĩ và lối sống sinh hoạt của người dân.
Một trong những tâm lý thường gặp là ngại đến nơi đông người vì sợ nhiễm dịch.
Đây cũng là câu chuyện của cụ ông PN sống tại Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Mặc cho khối u trong bụng phát triển, bệnh nhân vẫn quyết không đi viện vì cảm thấy nhịn được và sợ lây nhiễm COVID-19.
Cụ ông PN, 82 tuổi, sống tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, được đưa vào bệnh viện Hiếu Nghị để thăm khám trong tình trạng.
Vùng bụng sờ thấy khối u gây đau nhức và khó di chuyển.
Bệnh nhân chia sẻ rằng bản thân cảm thấy có vấn đề bất thường đã được một thời gian dài.
Tuy nhiên, vì ngại COVID-19 cũng như nhịn được, bệnh nhân không đi khám mà thỉnh thoảng chỉ mua thuốc để uống.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, bụng bệnh nhân căng lên, dùng tay có thể sờ nắn thấy khối u ở bên trong.
Kèm theo đó là cảm giác đau nhức, ông N mới quyết định đến bệnh viện.
Ông N chia sẻ, từ khi khối u to hẳn ra đến khi tôi nhập viện chỉ có 10 ngày.
Trong suốt thời gian này, khối u gây đau dữ dội, việc đi lại cũng rất khó khăn, chỉ nhích được từng bước.
Tại Bệnh viện Hữu Nghị, ông PN được làm các xét nghiệm chẩn đoán và phát hiện có khối u ở sau phúc mạc.
Khối u dính vào thận, cột sống, xương chậu. Bệnh nhân được tầm soát đánh giá và có chỉ định phẫu thuật.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Long, khoa ngoại tổng hợp chia sẻ, khối u của bệnh nhân xấp xỉ 20 cm và nằm sau phúc mạc.
Khối u chiếm 1/2 bụng bên phải của bệnh nhân.
Khi tư vấn cần phẫu thuật, ban đầu bệnh nhân sợ và lo lắng.
Nhưng sau khi bàn bạc với gia đình, bệnh nhân cũng quyết tâm lên bàn mổ.
Cụ ông PN đã nhanh chóng thực hiện phẫu thuật và đang trong thời gian theo dõi sức khỏe.
Từ trường hợp của bệnh nhân PN, bác sĩ Long khuyến cáo người dân cần duy trì thói quen khám sức khỏe định kỳ.
Đây là việc có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong đảm bảo sức khỏe bản thân.
Khi bệnh gây đau, bệnh nhân thường sẽ nhanh chóng đi khám.
Tuy nhiên, có nhiều trường hợp bệnh phát triển âm thầm, không gây đau, điển hình như trường hợp ông N.
Đến khi xuất hiện triệu chứng cảnh báo thường đã muộn.
Việc xây dựng thói quen sống tích cực, lành mạnh là cực kỳ quan trọng và cần thiết cho mọi lứa tuổi. Chúng ta hãy cùng đến với những thông tin dịch bệnh.
vì không phải ai cũng được xét nghiệm thường xuyên như bệnh nhân này
Covid-19 trong gần một năm rưỡi. Điều đáng nói là chưa biết chắc chắn liệu đây có phải là trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 lâu nhất hay không, vì không phải ai cũng được xét nghiệm thường xuyên như bệnh nhân này. Tiến sĩ Luke Braden Snell, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm tại quỹ Guy's and Thomas NHS Foundation Trust.
Nhận định, không phải ai cũng được xét nghiệm thường xuyên như bệnh nhân này.
Tuy nhiên, với 505 ngày, đây chắc chắn là thời gian mắc bệnh được báo cáo lâu nhất.
Đội ngũ của ông Snell có kế hoạch trình bày về một số trường hợp mắc COVID-19 liên tục.
Tại cuộc họp về các bệnh truyền nhiễm ở Bồ Đào Nha vào.
Cuối tuần này. Các nhà khoa học nghiên cứu những đột biến nào xuất hiện.
Và liệu các biến thể có tiến hóa hay không ở những người mắc COVID-19 lâu dài.
Họ đã xem xét 9 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 trong ít nhất 8 tuần.
Tất cả những người này đều có hệ miễn dịch suy yếu do từng cấy ghép nội tạng.
Nhiễm HIV, bị ung thư hoặc đang điều trị các bệnh khác.
Các lần xét nghiệm liên tục cho thấy tình trạng lây nhiễm của họ kéo dài trung bình 73 ngày. Có hai người đã nhiễm.
SARS-CoV-2 trong hơn một năm. Trước đó, các nhà nghiên cứu cho biết trường hợp mắc COVID-19 lâu nhất.
Được báo cáo là xét nghiệm PCR dương tính với SARS-CoV-2 trong 335 ngày.
Các nhà nghiên cứu lưu ý rằng mắc COVID-19 dài dẳng là tình trạng rất hiếm.
Và khác với COVID-19 kéo dài, long COVID.
Chuyên gia Snell cho hay, đối với COVID-19 kéo dài, các chuyên gia thường cho rằng.
Virus đã được loại bỏ khỏi cơ thể, nhưng các triệu chứng vẫn tồn tại.
Còn mắc COVID-19 dai dẳng thể hiện virus đang nhân lên trong cơ thể.
Mỗi lần các nhà nghiên cứu lấy mẫu xét nghiệm của bệnh nhân, họ phân tích mã gen của virus.
Để đảm bảo đó là cùng một biến thể.
Tuy nhiên, kết quả giải trình tự gen cho thấy virus đã biến đổi theo thời gian.
Nhà nghiên cứu Snell cho biết, các đột biến này tương tự như những đột biến sau đó.
Xuất hiện trong các biến thể lây lan rộng rãi và không có bệnh nhân nào sinh ra các đột biến mới.
Trở thành các biến thể đáng lo ngại.
Ngoài ra, cũng chưa từng có.
Bằng chứng cho thấy những người mắc COVID-19 dai dẳng lây lan virus cho người khác.
Các nhà nghiên cứu nhấn mạnh tầm quan trọng của việc bảo vệ những người dễ bị tổn thương.
Trước COVID-19 và hy vọng nhiều phương pháp điều trị sẽ được phát triển.
Để giúp những người mắc COVID-19 dai dẳng khỏi bệnh.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, mỗi cá nhân nên chủ động phòng chống dịch.
Để bảo vệ sức khỏe cho bản thân và cộng đồng.
Sự suy giảm của dịch bệnh COVID-19 là dấu hiệu đáng mừng cho công tác phòng chống.
Và điều trị bệnh của cơ quan chức năng.
Thế nhưng những di chứng mà dịch bệnh để lại cho người nhiễm vẫn chưa dừng lại.
Liệu những di chứng này ảnh hưởng đến sức khỏe như thế nào? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 21 tháng 4 thông báo số ca mắc mới COVID-19 trên toàn cầu.
Giảm gần 25% trong tuần trước, tiếp tục đà giảm từ cuối tháng 3.
Theo WHO, số ca mắc COVID-19 ghi nhận trong tuần từ 11 đến 17 tháng 4 là gần 5,59 triệu ca.
So với tuần trước đó. Số ca tử vong cũng giảm 21%, còn 18.215 ca trong tuần trước.
WHO cho biết mọi khu vực đều ghi nhận số ca mắc giảm.
Riêng các nước châu Mỹ, tỷ lệ giảm chỉ khoảng 2%.
Tuy nhiên, WHO cũng lưu ý xu hướng giảm cần được tiếp cận, phân tích một cách thận trọng.
Trong bối cảnh nhiều quốc gia đang thay đổi chiến lược xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Làm giảm số lượng xét nghiệm, kéo theo số ca mắc COVID-19 được thống kê cũng giảm.
Đến nay, thế giới ghi nhận tổng cộng hơn 507 triệu ca mắc COVID-19, trong đó có 6,2 triệu ca tử vong.
Cũng trong ngày 21 tháng 4, nhóm các nhà nghiên cứu Hàn Quốc do giáo sư Jang Tae-ik.
Tại bệnh viện Entris Eason dẫn đầu đã công bố những phát hiện mới nhất về hậu COVID-19.
Theo đó, di chứng hậu COVID-19 không chỉ ảnh hưởng đến phổi hoặc các cơ quan hô hấp khác.
Mà còn được ghi nhận ở đa số các bộ phận trong cơ thể con người như não bộ, tim.
Và thậm chí là cả tóc.
Theo báo The Donga Diabo, nhóm nghiên cứu tiến hành phân tích so sánh trên tổng số 131.928 người.
Bao gồm ba nhóm: nhóm người nhiễm virus SARS-CoV-2, nhóm bệnh nhân cúm và nhóm những người không bị mắc bệnh.
Họ phát hiện 61 hội chứng hậu COVID-19 3 tháng sau thời điểm mắc bệnh.
So với nhóm không mắc bệnh, nhóm bị COVID-19 có nguy cơ gặp phải rối loạn khứu giác cao hơn 7,9 lần.
Tỷ lệ mắc các hội chứng khác của họ cũng cao hơn.
Giãn phế quản cao hơn 3,6 lần, viêm phổi 3,6 lần, nhược cơ nặng 3,5 lần, rụng tóc 3,4 lần.
Nhóm nghiên cứu cho biết các di chứng hậu COVID-19 có thể khác nhau giữa các biến thể, vì vậy cần có nghiên cứu sâu hơn.
Họ cũng khuyên trong vòng 3 tháng sau khi mắc và khỏi COVID-19, cần đến bệnh viện kiểm tra nếu thấy có những dấu hiệu sức khỏe bất thường.
Tình hình dịch bệnh của hầu hết các nước trên thế giới đã có những chuyển biến tích cực.
thế nhưng những ngày qua xưa như là những ngày
Những ngày không ngủ của chính quyền Thượng Hải bởi mức độ lây lan vô cùng phức tạp của virus SARS-CoV-2 tại thành phố này.
Không nản chí, Thượng Hải siết phong tỏa, quyết không bỏ sót dù chỉ một ca COVID-19.
Thành phố Thượng Hải, ổ dịch COVID-19 mới của Trung Quốc, quyết định gia hạn phong tỏa đến ngày 26 tháng 4.
Với mục tiêu truy vết mọi ca bệnh, duy trì triệt để chính sách Zero Covid mà nước này đang triển khai.
Trong vòng 24 giờ qua, Thượng Hải ghi nhận thêm 17.629 ca COVID-19 mới.
Giảm nhẹ so với một ngày trước đó.
Các trường hợp xuất hiện triệu chứng cũng giảm xuống còn 1.931 ca.
Trong khi đó, thêm 11 bệnh nhân đã tử vong vì COVID-19 tại thành phố này trong 24 giờ qua, theo SCMP.
Thượng Hải đã gia hạn lệnh phong tỏa toàn thành phố đến ngày 26 tháng 4.
Trong bối cảnh cuộc chiến chống lại làn sóng COVID-19 mới do biến thể Omicron gây ra.
Tại đây đã bước sang tuần thứ tư, với mục tiêu truy vết mọi trường hợp nhiễm bệnh.
Tại một trong những.

Chính quyền Thượng Hải đã mở rộng các biện pháp quản lý tĩnh cho đến ngày 26 tháng 4 tới.
Theo SCMP, nhằm bịt kín mọi kẽ hở COVID-19 đang âm thầm lây lan bên ngoài các ổ dịch đã được khoanh vùng.
Khi số ca mắc mới bất ngờ tăng cao tại những khu vực từng được coi là nguy cơ thấp.
Bằng cách đạt được Zero Covid tại các khu vực này, Thượng Hải sẽ chuyển trọng tâm.
Sang việc ngăn chặn dịch bệnh lây lan từ các khu vực có nguy cơ cao và bệnh viện ra cộng đồng.
Các cuộc xét nghiệm hàng loạt bổ sung cũng sẽ được tiến hành trên khắp thành phố.
Với tần suất khác nhau, phụ thuộc vào mức độ lây nhiễm ở từng khu vực.
Phó Thủ tướng Trung Quốc phụ trách phòng chống dịch COVID-19 Tôn Xuân Lan đã kêu gọi chính quyền thành phố.
Không ngừng truy tìm, cách ly và điều trị từng trường hợp mắc bệnh tại địa phương.
Chúng ta phải đẩy nhanh tốc độ theo đuổi một mục tiêu Zero Covid của xã hội.
Bà nói với các quan chức Thượng Hải.
Trước đó vào tối ngày 21 tháng 4, chính quyền thành phố Thượng Hải đã công bố 9 biện pháp chống dịch mới.
Bao gồm gia hạn phong tỏa, xét nghiệm hàng loạt mỗi ngày và tăng cường các nỗ lực theo dõi và truy vết COVID-19.
Nhằm khống chế triệt để làn sóng Omicron.
Có thể thấy tình hình dịch bệnh tại Thượng Hải đang diễn biến vô cùng căng thẳng.
Đây sẽ là một thách thức lớn cho chính quyền thành phố và người dân tại đây.
Một công dân Trung Quốc đã bị tuyên hơn 4 năm tù ở Mỹ vào ngày 21 tháng 4.
Sau khi thừa nhận ông đã gian lận nhằm có được 20 triệu đô la từ quỹ cứu trợ COVID-19 liên bang.
Vốn dành cho việc giải cứu các doanh nghiệp.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh cho những cá nhân tổ chức lợi dụng tình hình dịch bệnh phức tạp để hòng trục lợi.
Theo hãng tin AP, thẩm phán Richard Emberman đã tuyên mức án 4 năm 4 tháng tù giam.
Đối với công dân Trung Quốc Muma ở phiên tòa quận Manhattan ở thành phố New York, Mỹ vào ngày 21 tháng.
Thẩm phán cho biết việc tuyên án tù là cần thiết trong trường hợp này.
Vì mức độ nghiêm trọng của vụ phạm tội và để cảnh báo những người khác về việc lạm dụng các chương trình của chính phủ.
Nhằm giúp đỡ người dân trong tình trạng khẩn cấp quốc gia.
Ông Mob Ma, 38 tuổi, bị chính quyền liên bang Mỹ bắt vào tháng 5 năm 2000.
Nhà chức trách cho biết Ma đã nộp đơn cho ít nhất 5 ngân hàng nhằm nhận các khoản vay.
Được chính phủ bảo lãnh lên tới hơn 20 triệu đô la Mỹ từ chương trình bảo vệ tiền lương.
Và chương trình cho vay trước tổn thương kinh tế do thảm họa.
Cả hai chương trình này đều được áp dụng cho các doanh nghiệp bị thiệt hại do các biện pháp chống dịch.
Nhà chức trách cho biết, ông Ma đã khai man rằng ông cần vay tiền để trả số lương hàng triệu đô la Mỹ.
Cho hàng trăm nhân viên thông qua hai công ty do ông kiểm soát.
Các công tố viên nói ông Ma đã tìm cách chứng minh lời nói của mình bằng cách nộp hồ sơ thuế.
Bảo hiểm và bảng lương không trung thực, cung cấp cho các ngân hàng những đường link liên kết.
Dẫn đến các trang web mô tả công ty của ông có hoạt động trên toàn cầu.
Tuy nhiên trên thực tế, vào thời điểm đó, Mukma đang làm việc một mình trong căn hộ trị giá 1,5 triệu đô la Mỹ của ông.
Ở Manhattan và không có sự tồn tại của hàng trăm nhân viên như ông Ma nói.
Người này còn khai man rằng một trong những công ty của ông đang đại diện cho bang New York.
Và giúp thống đốc của bang khi đó là ông Andrew Cuomo mua bộ xét nghiệm COVID-19.
Cùng thiết bị bảo hộ cho nhân viên chống dịch tuyến đầu.
Trước khi bản án được đưa ra, ông Muchma liên tục nói xin lỗi.
Ông là thường trú nhân hợp pháp, đã đến Mỹ vào năm 2011 bằng thị thực sinh viên.
Mà tha thiết, tôi yêu nước Mỹ, tôi rất xin lỗi nước Mỹ.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân ở nơi công cộng.
Như là giữ khoảng cách, xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.